Theo hãng tin AP, ngày 10 tháng 6, khi chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine bước sang tháng thứ tư.
Các quan chức ở Kiev đã bày tỏ lo ngại rằng sự mệt mỏi vì xung đột có thể làm xói mòn quyết tâm của phương Tây.
Trong việc giúp nước này đẩy lùi hành động của Moscow.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã phản đối những đề xuất của phương Tây.
Rằng ông nên chấp nhận một số nhượng bộ, nói rằng Kiev sẽ tự quyết định các điều khoản cho hòa bình.
Mỹ và các đồng minh đã viện trợ hàng tỷ đô la Mỹ vũ khí cho Ukraine.
Châu Âu cũng đã nhận hàng triệu người phải sơ tán vì xung đột và đã có sự thống nhất chưa từng có ở châu Âu.
Sau Thế chiến II trong việc áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với Moscow.
Nhưng khi sức nóng của chiến dịch quân sự của Nga lắng xuống, các nhà phân tích cho rằng.
Khi mối quan tâm của các cường quốc phương Tây về cuộc xung đột giảm đi.
Có thể dẫn đến việc gây sức ép buộc Ukraine phải thỏa hiệp.